Tiếp tục chuyến công tác tại Quảng Ninh, hôm nay đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác.
Đã thị sát khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn.
Tại Vân Đồn, đồng chí Vương Đình Huệ biểu dương tỉnh Quảng Ninh đã mạnh dạn xin chủ trương của Trung ương.
Triển khai thực hiện dự án sân bay đầu tiên trong cả nước do cấp tỉnh thực hiện bằng hình thức đầu tư BOT.
Cảng hàng không Quảng Ninh không chỉ là công trình đầu tư trọng điểm của tỉnh Quảng Ninh.
Mà còn là của vùng Đông Bắc và cả nước.
Dự án cảng hàng không Quảng Ninh đến nay đã hoàn thành trên 60% tiến độ.
Trong đó, khu bay hoàn thành trên 70% các hạng mục.
Khu vực nhà ga hành khách và hàng hóa có công suất tiếp nhận được 2 triệu hành khách.
Tấn hàng hóa một năm đã hoàn thành được 50%.
Dự kiến sẽ bay hiệu chỉnh vào cuối năm 2015.
Đối với dự án khu phức hợp nghỉ dưỡng giải trí cao cấp Vân Đồn.
Các quy hoạch và thủ tục đầu tư đã cơ bản hoàn chỉnh.
Chủ đầu tư dự án đã bắt đầu thực hiện san lấp và cải tạo mặt bằng chuẩn bị thi công dự án.
Phó Thủ tướng đã yêu cầu tỉnh Quảng Ninh sớm hoàn thiện đề án thành lập khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn.
Dự thảo luật khu hành chính kinh tế, đặc biệt báo cáo chính phủ.
Để trình Quốc hội trong thời gian sớm nhất.
Nhằm tạo khung pháp lý cho tỉnh triển khai thực hiện các phần việc tiếp theo.